Sau khi truyền hình nhân dân có bài phản ánh về tình trạng tranh chấp đất lâm nghiệp giữa người dân và lâm trường Ngân Sơn, huyện Ngân Sơn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã thành lập tổ công tác để làm rõ và giải quyết dứt điểm vấn đề này.
Tổ công tác này do đồng chí Đỗ Thị Minh Hoa, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh làm tổ trưởng.
Các thành viên gồm lãnh đạo một số sở ngành và địa phương có liên quan.
Tổ công tác này có trách nhiệm tổng hợp hồ sơ chi tiết về việc quản lý, sử dụng đất của lâm trường Ngân Sơn từ khi thành lập đến nay.
Ra soát đánh giá cơ sở pháp lý của các quyết định giao đất và thu hồi đất của Ủy ban nhân dân huyện Ngân Sơn.
Nghiên cứu tham mưu, đề xuất với Ủy ban Nhân dân tỉnh để giải quyết vướng mắc về đất đai giữa các hộ dân với lâm trường Ngân Sơn.
Theo đó, năm 2009, Ủy ban Nhân dân huyện Ngân Sơn đã ra quyết định thu hồi hơn 329 hecta đất rừng đã giao cho một số hộ dân quản lý.
Nhưng một số quyết định thu hồi có dấu hiệu bị giả mạo, dẫn đến tình trạng tranh chấp đất lâm nghiệp, khiếu kiện giữa các hộ dân với lâm trường.